Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cho biết, đội cảnh sát kinh tế của đơn vị phối hợp với lực lượng biên phòng vừa bắt quả tang ba đối tượng vận chuyển số lượng pháo lớn.
Theo đó, khi kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 73A07712 tại bản 6, xã Thuận, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 180 hộp pháo nặng 250 kg.
Trên xe có 3 người gồm Nguyễn Khang và Nguyễn Quang Khánh cùng chú tại thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa và Nguyễn Thành Hạnh, chú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Các đối tượng khai nhận số pháo hoa này mua tại Lào và đang vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ. Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị tiếp tục điều tra làm rõ.